Trong đó, mặt hàng thủ công mỹ nghệ vốn có đóng góp tích cực vào kim ngạch xuất khẩu hàng năm của tỉnh.
Mặt hàng này cũng có vai trò quan trọng giải quyết việc làm, tăng thu nhập cho lao động nhàn rỗi tại địa phương.
Trước yêu cầu hội nhập, các doanh nghiệp sản xuất trong lĩnh vực này đã nỗ lực đáp ứng các tiêu chuẩn quốc tế của các đối tác nhằm tìm kiếm các đơn hàng.
Điều này đã nâng cao sức cạnh tranh của các doanh nghiệp sản xuất hàng thủ công mỹ nghệ ở nông thôn.
Trong chuyên mục Trang địa phương của truyền hình Nhân dân hôm nay, mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự.
Sản xuất hàng thủ công mỹ nghệ trước yêu cầu hội nhập do Đài Phát thanh và Truyền hình Khánh Hòa thực hiện.
Từ nhiều năm nay, Hợp tác xã Thủ công Mỹ nghệ xuất khẩu Vĩnh Phước Ninh Hòa được nhiều người biết đến.
Đây là mô hình sản xuất các sản phẩm bằng nguyên liệu mây, tre, lá khá hiệu quả.
Hiện nay đơn vị thực hiện liên kết với 7 hợp tác xã nông nghiệp trên địa bàn, thu hút hơn 5.000 người tham gia gia công vệ tinh.
Hợp tác xã là đầu mối thu gom, hoàn thiện, đáp ứng kịp thời yêu cầu cả về số lượng.
lẫn chất lượng của các đơn đặt hàng.
Hợp tác xã Vĩnh Phước liên kết với nhiều đơn vị doanh nghiệp để mở rộng thị trường trong nước và xuất khẩu.
Đem lại doanh thu mỗi năm hơn 30 tỷ đồng.
Năm 2009, Hợp tác xã Vĩnh Phước đã đầu tư xây dựng xưởng chế biến gỗ bao bì và sản xuất lắp ráp khung sườn hàng thủ công mỹ nghệ.
Với số vốn đầu tư hơn 8 tỷ đồng.
Theo đó, xưởng được xây dựng với diện tích hơn 3.200 m2, sản lượng 211.000 sản phẩm mỗi năm.
Việc đầu tư của Hợp tác xã Thủ công Mỹ nghệ Vĩnh Phước góp phần phát triển ngành nghề truyền thống của địa phương.
Ngoài ra, dự án này cũng đáp ứng nhu cầu sử dụng trong nước và nước ngoài.
Góp phần đáng kể vào việc đẩy mạnh tốc độ gia tăng kim ngạch xuất khẩu của cả nước.
Hiệu quả của dự án mang lại lợi ích kinh tế xã hội, góp phần tạo ra việc làm cho 250 người lao động.
Tại xưởng chế biến và khoảng 5.000 người lao động nông nhàn tại địa phương.
Có được kết quả này, hợp tác xã phải nỗ lực rất nhiều trong việc đáp ứng các yêu cầu nghiêm ngặt của đối tác.
Với ngành hàng thủ công mỹ nghệ, ngoài các tiêu chuẩn về chất lượng, giá cả, thời gian giao hàng.
Một vấn đề khác mà các doanh nghiệp phải thực hiện là trách nhiệm xã hội.
Bây giờ mà muốn mà xuất hàng qua bên nước ngoài, ví dụ như đi Mỹ thì bây giờ yêu cầu nó cũng chưa có khắt khe.
Nó chỉ về mình làm báo cáo trên mạng, lên gửi thông tin trên mạng là nó coi được.
Còn đối với khách Pháp mà khách Anh hoặc là khách Đức thì nó cần cái tiêu chuẩn BSCI là tiêu chuẩn về trách nhiệm xã hội toàn cầu.
Mình phải đáp ứng được thì nó mới mua hàng, còn không đạt tiêu chuẩn đó thì không mua hàng.
Mà hàng năm là phải audit, cứ mỗi năm là audit một lần.
Audit là như người ta tới, người ta thuê một cái đơn vị thứ ba người ta tới đây.
Người ta kiểm tra cái điều kiện trách nhiệm xã hội của mình.
Về cái chất lượng mình làm ra, hồ sơ mình phải lưu đầy đủ.
Giống như ISO vậy đó, nhưng mà cái này là.
Nó theo cái tiêu chuẩn riêng của cái ngành hàng này.
Khi mà mình đã đạt rồi á, nó mới cho nó cho mình qua rồi thì nó mới mua hàng.
Còn không thì nó không mua, nó không tới đây nữa mà nó sẽ đi đơn vị khác.
Nên càng ngày là nó càng gói mình lại chặt hơn.
Phải giải quyết việc làm cho người lao động nè.
Phải trả công người lao động xứng đáng, thời gian nghỉ ngơi phải xứng đáng, phải phù hợp.
Chứ nếu mà mình mà bóc lột thì cũng không, nó không mua hàng mình luôn.
Hội nhập vào kinh tế thế giới, mỗi doanh nghiệp phải tự mình tìm hướng phát triển phù hợp.
Doanh nghiệp tư nhân Minh Đạt nằm ở xã Ninh Thọ, thị xã Ninh Hòa.
Định hình là một doanh nghiệp nhỏ nằm ở khu vực nông thôn, khả năng cạnh tranh còn hạn chế.
Nên doanh nghiệp đã đầu tư cho chất lượng sản phẩm trên nền tảng đáp ứng các tiêu chuẩn khắt khe cho toàn bộ quy trình sản xuất.
Trong đó, các tiêu chuẩn về nhà xưởng, tay nghề người lao động, vấn đề an sinh xã hội chịu sự ràng buộc của các đối tác.
Đối tác chính của doanh nghiệp nằm ở Thụy Điển, với doanh thu khoảng 20 tỷ đồng mỗi năm.
Việc đáp ứng các yêu cầu khắt khe mang yếu tố quốc tế, doanh nghiệp đã đạt được sự tin tưởng của đối tác.
Bình quân mỗi tháng công ty xuất từ 4 đến 6 xe hàng loại 12 tấn cho đối tác.
Hiện lao động đang làm tại xưởng khoảng 100 người và số lượng lao động sản xuất vệ tinh là 800 người.
Luôn tuân thủ quy trình sản xuất.
Khi mà làm ăn thì họ đòi hỏi những cái cơ sở vật chất của mình là phải có nhà xưởng đàng hoàng.
Rồi có nơi tạo nghề để mà kiểm tra chất lượng hàng hóa cho nó đạt.
Và phải quan tâm đến đời sống của người lao động.
Chẳng hạn như khi một cái cơ sở gây dựng lên thì phải có một cái khu nhà trẻ.
Ví dụ như những cái người mà họ có con nhỏ mà họ chở đi nộp hàng.

Thì những cái điều kiện đã đưa ra thì nói chung là mình cũng đáp ứng đúng với yêu cầu của khách.
Và họ tới họ cũng kiểm tra rồi mình không có được sử dụng lao động dưới 15 tuổi.
Nói chung là họ đòi hỏi rất là cao.
Họ đánh giá ví dụ như khi mà mình làm một cái nguồn hàng là cái hàng đó là cái khung nó bằng gỗ.
Thì họ phải tìm nguồn gốc gỗ, họ truy nguyên nguồn gốc gỗ là mình có đi phá rừng ảnh hưởng tài nguyên môi trường hay không.
Đó thì họ phải kiểm tra thực tế, rồi mình mua cái mình nói là mình tận dụng cái gỗ pellet.
Tận dụng từ những linh kiện máy móc thì họ phải kiểm tra mình xuất nhập có hóa đơn hay không.
Họ tìm đúng và ví dụ như cái nguồn gỗ pallet thì họ phải khi mà mình lên cái xe gỗ ở cái nơi nào mình phải chụp hình cho họ.
Rồi khi mà mình xuống thì mình về đây thì mình phải chụp hình là những cái nhổ đinh ra.
Pallet thì phải nhổ đinh ra thì phải có cái lỗ đinh.
Hiện nay, Việt Nam đang hội nhập sâu rộng vào nền kinh tế thế giới với việc tham gia vào nhiều hiệp định thương mại song phương và đa phương.
Điều này mở ra hướng phát triển thuận lợi cho các doanh nghiệp sản xuất trong lĩnh vực hàng thủ công mỹ nghệ.
Thị trường xuất khẩu ngày càng mở rộng nhưng cũng đặt ra nhiều thách thức về việc thực hiện các tiêu chuẩn kỹ thuật mang tính quốc tế.
Sự đa dạng về mẫu mã, nguyên liệu trong lĩnh vực này chính là yêu cầu cạnh tranh của các đối tác.
Thì ở đây là có cái đội mẫu.
Đội mẫu thì cái đội đó chuyên thiết kế mẫu mã hàng ngày.
Ý tưởng hàng ngày là nó cứ ra, hàng ngày nó ra những sản phẩm này, sản phẩm kia.
Xong rồi để trong cái showroom á, những cái khách hàng bên bộ phận thương mại á, họ mới chụp hình cái sản phẩm đó lên.
Rồi khách hàng người ta chọn cái sản phẩm này, bắt đầu người ta có cái đơn hàng xuống cho mình.
Rồi mình làm theo những cái yêu cầu của khách đó.
Việt Nam mình thì cái mô hình vật chất còn rất là nghèo nàn.
Mà khi hội nhập đó là một cái nỗi lo.
Nhưng mà sau đó khi mà mình đã.
Mạnh dạn và làm việc với khách.
Thì những cái yêu cầu của khách đề ra với những cái yêu cầu về cơ sở vật chất, mặt bằng.
Theo cái điều kiện khả năng của những doanh nghiệp như mình.
Thì mình thấy đó cũng không có gì lấy làm khó.
Mà đó là một cái điều mở mang cái tầm nhìn của mình.
Và khách đến cũng là một cái uy tín của mình đối với khách hàng.
Để họ tin tưởng mình và họ đặt nhiều hàng hơn.
Với đặc thù ở nông thôn.
Lao động chủ yếu là nhàn rỗi.
Nên các điểm vệ tinh có vai trò hết sức quan trọng trong việc thu gom sản phẩm.
Ngoài ra, các vệ tinh này cũng là một bộ phận hướng dẫn.
Tập huấn mẫu mã, kiểm soát chất lượng của sản phẩm theo đúng yêu cầu của các đối tác.
Đây là hàng xuất khẩu là vừa coi như giúp cho bà con làm thêm những việc.
Ví dụ như là ta vừa công việc nhà vừa làm thêm.
Mỗi tháng thu nhập khoảng 3 triệu.
Công nhân ở đây là khoảng 200-300 người.
Xác định hoạt động lâu dài và mở rộng sản xuất phải gắn liền với nguồn nguyên liệu ổn định.
Các doanh nghiệp đã duy trì vùng trồng nguyên liệu tại địa phương.
Ngoài ra, các đơn vị đang sản xuất nhiều mặt hàng từ những nguyên liệu mới.
Như lục bình, bẹ chuối, dừa để đa dạng hóa sản phẩm.
Việc sản xuất theo hình thức vệ tinh đã làm ra nhiều sản phẩm đáp ứng cho thị trường.
Người lao động được tập huấn về chất lượng, mẫu mã sản phẩm.
Nên tuân thủ theo quy trình đối tác đề ra.
Nhờ vậy, các doanh nghiệp từng bước phát triển sản xuất.
Qua thời gian hoạt động theo hình thức này đã góp phần rất lớn vào việc tạo công ăn việc làm.
Thu nhập cho người lao động nhàn rỗi ở các địa phương.
Làm cái này chủ yếu là thời gian à.
Thời gian nhiều thì mình làm nhiều.
Làm cái này cũng có thu nhập lắm.
Như làm một ngày vậy thu nhập được 60 ngàn, có khi 70 ngàn.
Nói chung thì làm cái đây thì mình nghề nông mà.
Ruộng thì nắng hạn.
Giờ cái làm ở đây thu nhập nó cũng đỡ cho gia đình mình được phần nào.
Rảnh lúc nào mình làm sắp lúc đó chứ mình cũng không có nhiều, cũng nhiều việc mà.
Rảnh lúc nào thì mình làm lúc đó.
Tháng rồi cô kiếm cũng được vài triệu rồi chi phí cho gia đình.
Trong quá trình hoạt động, các đơn vị sản xuất trong lĩnh vực này cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Nguồn vốn hạn chế nên việc đầu tư trang thiết bị chuyên dụng còn gặp nhiều khó khăn.
Nguồn vốn để phát triển vùng nguyên liệu còn hạn chế.
Hoạt động chủ yếu ở khu vực nông thôn, góp phần quan trọng và an sinh xã hội.
Các doanh nghiệp đang rất cần hỗ trợ của các ngành chức năng.
Hợp tác xã Vĩnh Phước cũng đang cần hỗ trợ từ các ngành chức năng.
Ví dụ như là cần đầu tư một cái số máy móc hiện đại để về thay thế cái thủ công.
Thành những cái sản phẩm mà sử dụng máy để cho nó nhanh hơn, có năng suất hơn.
Chứ bây giờ làm thủ công.
Thì nó rất là lâu, cho nên cái đơn hàng mà khách đưa về thì thời gian có 60 đến 90 ngày.
Mà cứ đan bằng tay không á thì không có giải quyết kịp cái thời gian giao hàng.
Cho nên cũng cần đầu tư máy móc.
Như bây giờ đang cần hỗ trợ thì cái công nghệ mà để sơn tĩnh điện làm cái khung sắt cho nó nhanh á.
Sơn dùng máy phun phun thôi, phun để cho nó nhanh.
Chứ bây giờ hiện giờ đang là sơn bằng tay, quét bằng tay cho nên rất là chậm.
Mình cần bây giờ, hiện tại bây giờ thì đang xin đầu tư cái.
Hệ thống sơn tĩnh điện hiện đại, thiết bị nó tự động hơn.
Khi hội nhập vào nền kinh tế thế giới.
Các doanh nghiệp của Việt Nam nói chung và Khánh Hòa nói riêng đứng trước những thách thức.
Trong đó với quy mô nhỏ, tiềm lực tài chính hạn chế sẽ khó có thể cạnh tranh trên thị trường thế giới.
Để cải thiện và ứng phó với sức ép cạnh tranh sắp tới.
Doanh nghiệp vừa và nhỏ phải luôn học hỏi và giữ tâm thế chủ động trong mọi tình huống.
Trước hết là chủ động chuẩn bị chu đáo nhằm cạnh tranh với hàng hóa nhập khẩu.
Có mức giá ngày càng giảm bằng cách xây dựng các yêu cầu kỹ thuật tối thiểu.
Như kê khai nguồn gốc, xuất xứ, kiểm soát chất lượng, chứng nhận sản phẩm.
Bên cạnh đó, cần chủ động nâng cao mẫu mã, chất lượng sản phẩm, dịch vụ sau bán hàng.
Có chiến lược kinh doanh phù hợp để giữ vững thị phần trong nước.
Đồng thời tìm kiếm các thị trường mới để đầu tư phát triển.
Các chính sách hỗ trợ từ phía cơ quan quản lý sẽ giúp các doanh nghiệp.
Trong ngành thủ công mỹ nghệ có điều kiện nâng cao năng lực cạnh tranh.
Hàng năm thì Ủy ban nhân dân tỉnh cũng như là Sở Công Thương đều quan tâm đến cái công tác mà.
Các cơ sở công nghiệp nông thôn ứng dụng các cái máy móc thiết bị.
Để nâng cao cái chất lượng sản phẩm, nâng cao năng suất sản xuất.
Thì hàng năm thì trung tâm đều lập cái kế hoạch và phối hợp với phòng kinh tế hạ tầng các huyện.
Lập cái kế hoạch để mà khảo sát, tìm các cái đề án.
Có cái sản phẩm công nghiệp nông thôn để hỗ trợ cho họ.
Để nâng cao cái ứng dụng máy móc thiết bị đi lên để mà nâng cao cái chất lượng sản phẩm.
Những cái đề án nào mà có tầm quy mô cấp khu vực hay là cấp quốc gia.
Thì trung tâm sẽ lập đề án và trình Sở Công Thương gửi ra Bộ Công Thương xin kinh phí.
Để mà hỗ trợ cho các cơ sở công nghiệp nông thôn đầu tư máy móc thiết bị để mà nâng cao cái chất lượng sản phẩm.
Doanh nghiệp Việt Nam là trên 97% là doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Và nếu như doanh nghiệp vừa nhỏ thì đương nhiên là cái vấn đề liên quan đến vốn, công nghệ.
Tri thức, kinh nghiệm, kỹ năng quản lý và một số các cái vấn đề khác rất là yếu.
Và nếu như các cái doanh nghiệp vừa và nhỏ chúng ta không liên kết lại với nhau.
Tạo thành những chuỗi cung ứng chặt chẽ, không hợp tác, không liên kết.
Thì sẽ là rất khó khi hiệp định TPP có hiệu lực.
Bởi vì khi đó doanh nghiệp Việt Nam sẽ phải cạnh tranh với doanh nghiệp của các nước TPP khác.
Và đương nhiên là doanh nghiệp các nước TP khác họ cũng nhắm đến những thị trường lớn.
Ở trong TPP chẳng hạn như Hoa Kỳ, Canada, vân vân hoặc Nhật Bản. Đấy.
Thế thì điều này có thể là xem xét trên cơ sở cái chuỗi cung ứng nguyên liệu.
Thì cái chuỗi cung ứng nguyên liệu ở đây thì chúng ta phải nhìn từ cái thượng nguồn cho đến hạ nguồn.
Và tập hợp những cái danh.
và tập hợp những danh sách của các doanh nghiệp việt nam

Chúng ta thiết lập một cái chuỗi đó.
Đổi mới phương thức hoạt động để hội nhập, tuân thủ các tiêu chuẩn quốc tế.
Để phát triển các đối tác, đó là những định hướng của các doanh nghiệp.
Hợp tác xã sản xuất thủ công mỹ nghệ trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa đang thực hiện.
Các đơn vị này đã giúp tăng nguồn thu cho nền kinh tế, góp phần giải quyết việc làm, an sinh xã hội.
Hội nhập vào kinh tế thế giới, mỗi doanh nghiệp phải tìm cho mình hướng đi phù.
Hợp, tuân thủ các tiêu chuẩn.
Do các đối tác đặt ra.
Bên cạnh những thách thức vượt qua áp lực hội nhập.
Các doanh nghiệp sẽ có điều kiện phát triển.
Phóng sự sản xuất hàng thủ công mỹ nghệ.
Trước yêu cầu hội nhập do Đài Phát thanh.
Và Truyền hình Khánh Hòa thực hiện.
Phát sóng trong chuyên mục Trang địa phương.
Của truyền hình nhân dân.
Chương trình xin được kết thúc tại đây.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình sau.